Để chuyển đổi công năng khu công nghiệp Biên Hòa 1 nhằm bảo vệ môi trường nước sông Đồng Nai.
Ubnd tỉnh Đồng Nai vừa trình chính phủ đề nghị đưa khu công nghiệp Biên Hòa 1 ra khỏi quy hoạch khu công nghiệp của nước ta.
Đồng thời xin chủ trương cho đấu giá toàn bộ hơn 300 hecta đất của khu công nghiệp được hình thành đầu tiên trên cả nước này.
Theo đó, việc đưa khu công nghiệp Biên Hòa 1 ra khỏi quy hoạch là yêu cầu bắt buộc để triển khai các bước tiếp theo.
Trong việc chuyển đổi công năng khu công nghiệp được hình thành đầu tiên của nước ta nhằm bảo vệ môi trường nguồn nước sông Đồng Nai.
Nơi cung cấp nước cho hàng triệu người dân Đồng Nai, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến sau khi di rời, các doanh nghiệp đang hoạt động trong khu công nghiệp sẽ tiến hành đấu giá đất.
Và triển khai dự án xây dựng khu vực trên thành khu đô thị, thương mại dịch vụ và trung tâm hành chính tỉnh.
Đề án chuyển đổi công năng khu công nghiệp Biên Hòa 1 đã kéo dài 10 năm nhưng đến nay vẫn chưa thực hiện được.
Do việc di rời chưa thống nhất được giá bồi thường, quá trình thực hiện hồ sơ chuyển đổi công năng gặp một số vướng mắc chưa tháo gỡ được.